Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi.
Thưa quý vị, ngay sau khi vụ tấn công tại Moscow gây thương vong hàng trăm người.
Nhiều quan chức Nga đồng thuận cao và kêu gọi tái áp dụng án tử hình sau vụ tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall gần thủ đô Moscow, khiến hơn 130 người thiệt mạng.
Người đứng đầu Đảng nước Nga Thống nhất tại Duma Quốc gia, Hạ viện, Vladimir Vasiliev cho biết.
Vấn đề trên sẽ được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Còn Phó Chủ tịch Ủy ban An ninh Hạ viện Nga Yuri Alfonin cho rằng cần khôi phục án tử hình.
Đối với những trường hợp liên quan chủ nghĩa khủng bố và giết người.
Chủ tịch Hạ viện Nga Vyacheslav Volodin và Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev.
Cũng khẳng định những kẻ thực hiện tấn công khủng bố cần vĩnh.
Viễn bị loại bỏ ra khỏi cuộc sống.
Tháng 11 năm 2022, Chánh án Tòa án Hiến pháp Liên bang Nga Valery Jokin tuyên bố rằng.
Áp dụng lại án phạt tử hình ở Nga chỉ có thể thực hiện được thông qua việc sửa đổi hiến pháp.
Bốn nghi phạm liên quan trực tiếp vụ tấn công nhà hát Crocus City Hall đã bị đưa ra trình diện.
Tại tòa án ngày 24 tháng 3.
Các đối tượng này đối mặt các cáo buộc liên quan đến khủng bố và sẽ lĩnh án chung thân nếu bị kết tội.
Tòa ra lệnh tạm giam 4 nghi phạm đến ngày 22 tháng 5.
Và có thể gia hạn tùy thuộc vào thời gian bắt đầu xét xử.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 3, một số nguồn tin trên thị trường bảo hiểm cho biết.
Công ty Escort Trust là doanh nghiệp bảo hiểm cho nhà hát Crocus City Hall.
Gần thủ đô Moscow bị cháy trong vụ tấn công 22 tháng 3 vừa qua.
Công ty tuyên bố sẽ thực hiện mọi nghĩa vụ của mình theo hợp đồng bảo hiểm.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 3, một số nguồn tin trên thị trường bảo hiểm cho biết.
công ty iscochart là doanh nghiệp bảo hiểm cho nhà hát krokus city hall
Là doanh nghiệp bảo hiểm cho nhà hát Crocus City Hall.
Gần thủ đô Moscow bị cháy trong vụ tấn công hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Công ty tuyên bố sẽ thực hiện mọi nghĩa vụ của mình theo hợp đồng bảo hiểm.
Đại diện Igor Schasker cho biết, đối với những khách hàng bị tổn hại.
Về sức khỏe hoặc tài sản do thảm kịch này, công ty đã đưa ra phương thức.
Giải quyết tổn thất đơn giản hóa.
Đền bù từ xa có trong ứng dụng di động của Incomobile.
Đơn đăng ký của khách hàng cũng được tiếp nhận tại các văn phòng của Ecostrasker.
Để cung cấp hỗ trợ tâm lý, Ingos Strasker đã mở các cuộc tham vấn bổ sung.
Với các nhà tâm lý học về khủng hoảng.
Theo một nguồn tin, thiệt hại từ vụ cháy nhà hát ước tính khoảng 10 tỷ rúp.
Khoảng 109 triệu đô la Mỹ.
Một nguồn tin khác lưu ý số tiền bảo hiểm theo hợp đồng có thể thấp hơn đáng kể.
So với mức thiệt hại mà các chuyên gia ước tính.
Trước đó, Phó Chủ tịch Liên minh các trung tâm mua sắm Pavel Liulin ước tính thiệt hại.
Do vụ cháy nhà hát này khoảng từ 6 đến 12 tỷ rúp.
Cùng ngày 24 tháng 2, chủ sở hữu nhà hát Crocus City Hall, ông Aras Angalarov cho biết.
Những kẻ khủng bố đã tìm cách hủy hoại các đoạn ghi hình qua camera giám sát.
Những kẻ khủng bố muốn dùng dầu hỏa và xăng thiêu dụi phòng hòa nhạc và khán giả.
Trong đó có phòng giám sát và lưu trữ hình ảnh camera giám sát.
Tuy nhiên, ban quản lý khu phức hợp đã kịp thời thông báo cho lực lượng cứu hộ.
Nơi lưu giữ cơ sở dữ liệu, nhờ đó ngăn chặn được đám cháy ở khu vực này.
Chủ sở hữu Crocus cho biết thêm rằng hệ thống chữa cháy hoạt động tốt.
Nên phần lớn mọi người thoát ra khỏi tòa nhà chìm trong biển lửa.
Thông báo của tòa án quận Basmanny, Moscow, cơ quan tiếp nhận đơn yêu cầu bắt giữ các nghi phạm.
Trong vụ án có đoạn Rachabalizoda, Saidakrami Murodali và Mirzoyev Dalezon Barotovic.
Bị buộc tội theo phần 3 khoản B điều 205, một hành động tấn công khủng bố.
mà một nhóm người thực hiện dẫn đến một vụ án mạng, Bộ luật hình sự Nga.
Cả hai nghi phạm đều được đưa tới tòa án dưới sự hộ tống của lực lượng đặc nhiệm.
Thuộc cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB.
Vụ án sẽ được điều tra kín để giữ bí mật và đảm bảo an toàn cho quá trình điều tra.
Khai nhận trước tòa thông qua phiên dịch, Mirzoyev khẳng định, tôi là công dân Tajikistan.
Nghi phạm cho biết hiện có ba con nhỏ, bản thân không có nghề nghiệp ổn định.
Và giấy phép tạm trú đã hết hạn 3 tháng trước đây.
Trong một diễn biến khác có liên quan, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Dmitry Medvedev cùng ngày tuyên bố Nga sẽ nhắm mục tiêu vào những kẻ đứng sau.
Vụ xả súng đẫm máu tại nhà hát Crocus City Hall.
Ông Medvedev bày tỏ, những đối tượng có liên quan, bất kể nguồn gốc và địa vị từ quốc gia nào.
Hiện đều là mục tiêu chính và hợp pháp của chúng tôi.
Ngày 24 tháng 3 là ngày quốc tang của Nga để tưởng niệm những nạn nhân xấu số.
Trong vụ khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall.
Hàng nghìn người đã đến đặt hoa tưởng niệm ở cạnh hội trường.
nơi xảy ra thảm kịch vào tối 22 tháng 3 dưới trời mưa lạnh.
Theo dữ liệu mới nhất từ các cơ quan chức năng của Nga.
Vụ tấn công khủng bố hôm 22 tháng 3 đã khiến 137 nạn nhân thiệt mạng và 182 người khác bị thương.
Số nạn nhân thiệt mạng còn có nguy cơ tăng lên.
Một nghi phạm liên quan đến vụ tấn công khủng bố đã bị bắt giữ.
Trong đó có 4 đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi sát hại người.
Vụ tấn công ở nhà hát Crocus City Hall ở Moscow một lần nữa cho thấy tổ chức khủng bố IS.
Vẫn là mối đe dọa tiềm tàng đối với Nga.
Theo hãng tin AP, nhiều công dân Nga bắt đầu lo ngại về an ninh ở nước này và đặt câu hỏi rằng.
Liệu hệ thống đảm bảo an ninh, bao gồm các camera giám sát được lắp ở khắp nơi có thật sự hiệu quả?
Khi mà không thể phát hiện ra nhóm tay súng cầm vũ khí tiến vào nhà hát.
Theo đài CNN, vụ khủng bố ở Moscow xảy ra trong bối cảnh lực lượng an ninh Nga.
Đang hết sức bận rộn cho cuộc chiến với Ukraine.
Và một số lực lượng cảnh sát an ninh của Nga cũng được điều động tới tiền tuyến.
Điều này khiến lưới an ninh trong nước trở nên mỏng hơn.
Từ đó dễ trở thành mục tiêu tấn công khủng bố hơn.
Thậm chí lực lượng bảo vệ nhà hát ở Crocus City Hall còn không được trang bị súng.
Khiến họ không thể đối phó với nhóm vũ trang và nhanh chóng bị hạ gục ngay từ đầu vụ tấn công khủng bố.
Hồi đầu tháng 3, Đại sứ quán Mỹ tại Nga cảnh báo rằng những thành phần cực đoan.
Đang âm mưu tấn công vào các sự kiện tập trung đông người ở Moscow, chẳng hạn các buổi hòa nhạc.
FSB cũng tuyên bố đã chặn được hai nỗ lực tấn công của IS nhắm vào Nga trong tháng này.
Tuy nhiên, giới quan sát nhận định vụ tấn công ở nhà hát Crocus City Hall ở Moscow cho thấy FSB có vẻ như đã kiệt sức.
Và bị phân tâm vì cuộc chiến ở Ukraine, do đó đã không phát hiện kịp thời âm mưu tấn công của IS hôm 22 tháng 3.
Ngoài ra, giới chuyên gia còn cho rằng đợt tấn công lần này của nhóm tay súng nhằm vào Moscow được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Khiến nhóm này dễ dàng tấn công cũng như dễ dàng thoát khỏi tầm mắt của lực lượng an ninh Nga.
Ông Adam Donik, chuyên gia an ninh của Cộng hòa Séc cho rằng, cách mà nhóm tay súng thực hiện vụ tấn công.
Khủng bố ở Moscow và sau đó trốn thoát cho thấy đây là một cuộc tấn công được lên kế hoạch thực sự tỉ mỉ và phối hợp rất chặt chẽ.
Các chuyên gia cho rằng IS có động cơ mạnh mẽ để tấn công Nga.
Ông Colin Clark, chuyên gia chống khủng bố tại Soufan Center, tổ chức nghiên cứu có trụ sở tại New York, Mỹ cho rằng.
ISIS-K đã nhắm mục tiêu vào Nga trong 2 năm qua và nhóm này cũng thường xuyên có phát ngôn chỉ trích lãnh đạo Nga.
Ông Michael Kugelman, chuyên gia tại trung tâm Wilson có trụ sở tại Washington, Mỹ cho biết.
ISIS-K coi Nga là.
Một phần trong các hoạt động gây áp lực lên người Hồi giáo.
Thưa quý vị, rất may tính đến thời điểm này, đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga cho biết.
Hiện chưa có thông tin thương vong liên quan đến người Việt trong vụ tấn công tại Moscow.
Vụ tấn công tại Moscow hiện chưa có thông tin thương vong liên quan đến người Việt.
Sau khi xảy ra vụ tấn công tại tòa nhà Crocus City Hall trong trung tâm mua sắm và biểu diễn nghệ thuật Crocus City Hall.
Nằm trên đường vành đai MKAD giữa thủ đô Moscow.
Và tỉnh Moscow, khiến 93 người và ít nhất 145 người bị thương, tính đến chiều ngày 23 tháng 3 giờ Việt Nam.
Phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Moscow đã có cuộc trao đổi với trưởng phòng lãnh sự.
Phó ban công tác cộng đồng Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Người trực tiếp tham gia công tác bảo hộ công dân Việt Nam.
Theo trưởng phòng lãnh sự, Phó ban công tác cộng đồng Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga cho biết.
Hiện chưa có thông tin thương vong liên quan đến người Việt trong vụ tấn công này.
Ngay sau khi nhận được tin, Đại sứ quán đã triển khai ngay công tác bảo hộ công dân.
Cử người đến hiện trường và từ đêm cho đến 5 giờ sáng ngày 23 tháng 3 đã giải cứu được 12 người Việt.
Đưa họ về nhà an toàn.
Ngoài ra, cán bộ đại sứ quán cũng đến nơi tập kết để sơ cứu, tìm xem còn người Việt Nam nào không.
Và cho đến nay vẫn chưa có thông tin về nạn nhân nào là người Việt Nam.
Cũng theo vị này, trước thông tin về mất an toàn hay khủng bố, đại sứ quán đều gửi cảnh báo đến bà con cộng đồng.
Thông qua Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga, thông qua các hội đoàn, các nhóm.
Mạng lưới cộng đồng có uy tín cao cũng như các kênh truyền thông của người Việt Nam tại Nga.
Nội dung khuyến cáo bà con hạn chế đi lại bằng phương tiện công cộng, hạn chế đến những nơi đông người.
Như bến tàu, bến xe, ga tàu điện ngầm, nhà hát, chợ đầu mối, đồng thời luôn nâng cao tinh thần cảnh giác.
Theo dõi báo đài địa phương, tuân thủ theo những chỉ dẫn của chính quyền sở tại trong những tình huống khẩn cấp.
Bên cạnh đó, Đại sứ quán cũng kêu gọi bà con khi xảy ra tình huống khẩn cấp hoặc có thông tin về những tình huống đó.
Thì liên hệ ngay với bộ phận bảo hộ công dân, phòng lãnh sự Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Theo số hotline trực 24/7.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.